Cấp nhiều dưỡng chất tốt cho sức khỏe và có chứa nhiều thành phần có thể dùng để điều chế thuốc. Đặc biệt, nha đam rất tốt cho da. Lá nha đam có 3 lớp, trong đó lớp.
Thịt gọi là gen nha đam. Lớp gen được cho là phần chứa nhiều chất dinh dưỡng nhất của cây. Hiện nay.
Gen nha đam thường được tìm thấy trong các sản phẩm chăm sóc da. Không chỉ có thế, lớp gen nguyên chất.
Tự nhiên này còn mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe. Nha đam được dùng chế biến trong các món.
Chè, sữa chua ăn tươi trực tiếp cùng đường, có khi làm chất đông kết trong chế biến các món ăn hàng.
Ngày. Đối với người Việt Nam, việc sử dụng nha đam là điều cần thiết hàng ngày vì họ hiểu biết được.
Những giá trị của nó đem lại. Trong nhà của mỗi gia đình không thể không có mặt cây nha đam. Nó.
Rất dễ trồng và không phải chăm sóc nhiều. Nó có thể sống quanh năm được với chúng ta và luôn góp.